Tuyến đường 181, tuyến đường huyết mạch nối liền thủ đô Hà Nội với tỉnh Bắc Ninh đang xuống cấp trầm trọng với vô số ổ voi, ổ gà dày đặc, tiềm ẩn nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã nhiều năm nay, người dân thuộc khu phố Keo, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội luôn sống trong cảnh nơm nớp lo sợ bởi tuyến đường này xuất hiện dày đặc ổ voi, ổ gà.
Có đoạn thậm chí xuất hiện những hố tử thần trông như những hố bom, khiến các phương tiện giao thông qua đây khiếp sợ.
Nguy hiểm là vậy, nhưng tại khu vực có nhiều ổ gà, ổ voi khủng không hề có bất kỳ một biển cảnh báo nguy hiểm nào cho người tham gia giao thông cũng như các phương tiện khi lưu thông qua đây.
Người dân đã nhiều lần phản ánh lên chính quyền địa phương về tình trạng này, nhưng cơ quan chức năng vẫn chưa có biện pháp nào để khắc phục triệt để.
Con đường này thì đã được Đảng và Nhà nước quan tâm từ năm.
2007 là triển khai cái kế hoạch là mở rộng đường, nhưng triển khai thì lại không đồng bộ, chưa họp hành gì với dân cả.
Nhưng cho đến nay thì đường xuống cấp quá trầm trọng nhưng cũng không được các cấp chính quyền nào quan tâm đến cả.
Mà hiện nay đường thì là đã xảy ra trong năm 2015 2016 là 4 vụ chết người, 15 vụ tai nạn giao thông ở con đường này.
Đề nghị là Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét làm lại và đồng thời tức là nếu không giải phóng được mặt bằng.
Thì tức là nâng cấp hai bên làm cống rãnh và làm đường nhựa phẳng để cho nhân dân đi, để cho nhân dân yên ổn làm ăn.
Đây hơn một năm thì là vì cái trọng tải của những cái xe trọng tải lớn nó tránh thuế ở các cái đường năm cho nó vào đây rất nhiều.
Hàng ngày đấy các anh nhìn thấy đấy là có đến hàng trăm lần xe container rồi xe tải trọng lượng lớn vào.
Cho nên là gây càng.
Gây thêm cái chuyện là đường nó xuống cấp như thế.
Nhiều cái hố rất sâu và rộng thì chúng tôi đề nghị trước mắt là sửa chữa duy tu cho bà con đi.
Thế nên đề nghị là thôi cứ cho duy tu, đổ đường lưu nó lên và xong đó đổ áp phan tạm.
Cái kiểu đổ nhựa hoặc là đổ nhựa cấp đá cấp phối xong nó láng nhựa mặt đường tạm đến khi dự án vào cuộc.
Trời nắng, bụi bay mù mịt, người dân phải hít thở trong bầu không khí ô nhiễm.
Trời mưa xuống nước chảy thành sông khiến việc đi lại càng thêm khó khăn.
Cơn bão số 1 vừa qua, nước ngoài đường tràn vào nhà dân.
Người tham gia giao thông không nhìn thấy đường, dẫn đến những vụ tai nạn thương tâm.
Trong khi đó các phương tiện giao thông, đặc biệt là các xe tải trọng lớn như container, xe bồn đi lại tấp nập ngày đêm càng làm cho tuyến đường này trở nên hư hỏng nặng.
Tôi về đây là con đường quá xuống cấp.